Trước diễn biến phức tạp của hiện tượng thanh thiếu niên tụ tập trong các quán bar, nhà hàng để sử dụng bóng cười.
Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã triển khai phương án truy quét.
Cụ thể, vào 23 h 30 phút ngày 23 tháng 7, Liên quân Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã bất ngờ kiểm tra cơ sở Dubai Cocktail Lounge.
Có địa chỉ số 216 đường 19 tháng 5 Văn Quán do Phạm Tiến Quân làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an ghi nhận có 5 nam giới là nhân viên phục vụ, 17 khách nam và 5 khách nữ.
Cùng với số lượng lớn bình khí no 2 và quả bóng bay dùng để thổi bóng cười.
Trước đó vào 0 giờ 15 phút ngày 21 tháng 7, các lực lượng công an quận Hà Đông tiến hành kiểm tra cơ sở Beer Club Begin.
Có địa chỉ tại số 345 đường Hữu Hưng, phường Dương Nội, Hà Đông do Trần Văn Cường làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ công tác cũng đã ghi nhận có hai dancer nữ mặc trang phục.
Bikini, một dancer nam, 6 nhân viên tiếp rượu, 25 nam nhân viên phục vụ, 10 nam nhân viên bảo vệ.
Khách tại quán có 21 khách nam và 4 nữ. Tổng số tang vật thu giữ tại hai cơ sở.
Này là 900 quả bóng cười và hàng chục bình khí.